Tại trụ sở Văn phòng Trung ương Đảng, tập thể Bộ Chính trị đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Công an Trung ương.
Để cho ý kiến về dự thảo các văn kiện và công tác chuẩn bị nhân sự trình Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương.
Lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì buổi làm việc.
Cùng dự có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ, ban, ngành Trung ương.
Bộ Chính trị đã nghe báo cáo của Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương về các văn kiện và công tác nhân sự.
Trình Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an lần thứ 7, tổng hợp các ý kiến của ban Đảng và một số cơ quan ban ngành trung ương.
Những ý kiến đóng góp của các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ Chính trị cơ bản nhất trí dự thảo, đồng thời đề nghị Đảng ủy Công an Trung ương.
Chủ động kiểm soát tình hình, tổ chức thực hiện bài bản, phối hợp tốt với quân đội nhân dân và các ngành.
Các cấp gắn bó chặt chẽ với nhân dân, đổi mới phong cách lãnh đạo, chỉ huy điều hành, phát huy trí tuệ tập thể.
Xử lý nghiêm minh, kịp thời những sai phạm, không có vùng cấm.
Đặc biệt coi trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an trung ương trong sạch vững mạnh.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, gắn bó chặt chẽ, mật thiết với nhân dân, xây dựng lực lượng công an theo hướng.
Bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám sát cơ sở.
Bộ Chính trị đồng ý với đề nghị về thời gian tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 vào trung tuần tháng 10 năm 2000.
Bộ Chính trị tin tưởng đại hội sẽ diễn ra hiệu quả với nhiều điểm nổi bật, góp phần vào thành công Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.